Xin kính chào quý vị. Thưa quý vị, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một cơ sở kinh doanh trá hình.
Núp bóng nhà hàng để điều các chân dài đi phục vụ khách.
Nhà hàng này do nhóm người Hàn Quốc điều hành và đối tượng phục vụ cũng chỉ là người Hàn Quốc.
Trung Quốc, Nhật Bản không nhận khách người Việt Nam.
Trước đó, Công an quận 1 phát hiện nhà hàng Vitamin trên đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn. Điều hành cơ sở này là nhóm người Hàn Quốc, không tiếp khách Việt Nam.
Chỉ phục vụ đồng hương hoặc người Trung Quốc, Nhật Bản.
Cơ quan điều tra xác định Hyon Sen Jung và John Bum Hoa góp vốn cùng kinh doanh nhà hàng vitamin.
Để thu hút khách, các ông chủ tuyển nhiều người Hàn Quốc và Việt Nam quản lý tiếp viên, nhận đặt bàn nhậu.
Để lôi kéo khách, hai ông chủ người Hàn Quốc chỉ đạo quản lý tuyển hàng chục chân dài.
Khách đến ăn nhậu sẽ được quản lý cho chọn đào tiếp rượu, sẵn sàng bán dâm tại các khách sạn.
Căn hộ cao cấp gần đó. Để tránh bị phát hiện, cơ sở không nhận khách Việt Nam.
Trong thời gian qua, nhà hàng Vitamin lôi kéo rất.
Nhiều người nước ngoài đến ăn nhậu, mua dâm.
Mỗi ngày cơ sở này thu vào 300 đến 500 triệu đồng, doanh thu hơn 10 tỷ đồng mỗi tháng.
Trinh sát quận 1 phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ ập vào kiểm tra.
Hai khách sạn và khu căn hộ cao cấp gần nhà hàng Vitamin, bắt quả tang 10 đôi nam nữ đang mua bán dâm.
Những cô gái khai là tiếp viên nhà hàng Vitamin được quản lý điều đi phục vụ khách Hàn Quốc.
Cùng lúc, một tổ công tác khác ập vào nhà hàng Vitamin kiểm tra khi hàng chục tiếp viên nữ.
Đang phục vụ khách ăn uống và có dấu hiệu mời chào vui vẻ.
Chủ nhà hàng là hai người Hàn Quốc cùng bốn quản lý bị đưa về trụ sở làm việc.
Cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án.
Tòa án Nhân dân tp Hcm vừa quyết định đưa vụ án liên quan đến ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái ra xét xử vào ngày 23 tháng 4.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trần Quý Thanh, sinh năm 1953, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Bà Trần Uyên Phương, sinh năm 1981, nguyên phó giám đốc.
Và bà Trần Ngọc Bích, sinh năm 1984, nguyên phó giám đốc.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phiên tòa sẽ được diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 4, dự kiến kéo dài đến ngày 25 tháng 4.
Vụ án có 4 bị hại, gồm bà Đặng Thị Kim Oanh và các ông Nguyễn Văn Trung, Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông.
Ngoài ra, tòa án còn triệu tập 35 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến phiên xử.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3% một tháng, với điều kiện yêu cầu chủ tài sản dự án.
Phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản dự án, bên đi vay, thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi.
Theo thỏa thuận bán lại, thì các bị cáo đã lấy các lý do vi phạm các điều khoản trong hợp đồng.
Để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị cáo được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Những ngày này, các lực lượng thuộc Bộ Quốc phòng đang tập trung hăng say luyện tập.
Chuẩn bị cho buổi diễu binh diễu hành chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chiến thắng đi vào lịch sử lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Từng quân khu, từng quân chủng, binh chủng đang bước vào giai đoạn tập trung để hợp luyện thành một khối.
Mỗi ngày hai buổi tập luyện, trong một tuần qua, 92 cô gái khối nữ dân quân tự vệ miền Nam.
Thuộc Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh đã thích nghi được với khí hậu, thời tiết miền Bắc.
Không chỉ vậy mà đã sẵn sàng về nền nếp, tác phong giống như lực lượng quân đội chính quy.
Mỗi một lực lượng đều đã chọn ra những thành viên ưu tú, xuất sắc nhất để chuẩn bị cho lễ diễu hành này.
Những ngày này, tinh thần hăng say, ý chí quyết tâm chiến đấu của các cô gái dân quân tự vệ miền Nam.
Cũng như tất cả các đơn vị tham gia càng tăng cao.
Tất cả đều hướng về mục tiêu chung hoàn thành xuất sắc lễ diễu binh, diễu hành của mình.
Tại buổi lễ chính thức kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
ngày bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn đến ngày bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa quyết định thành lập đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Có nhiệm vụ kiểm tra việc chấp hành pháp luật nhà nước trong các lĩnh vực kinh doanh.
Nhà hàng ăn uống, cơ sở lưu trú, cơ sở xoa bóp, các cơ sở hoạt động văn hóa.
Và dịch vụ văn hóa trên địa bàn thành phố.
Đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội tp hcm và các cơ quan đơn vị liên quan tập trung kiểm tra.
Các hoạt động có liên quan đến tệ nạn xã hội, đặc biệt là ma túy, mại dâm và tàn trữ phổ biến.
Các loại văn hóa phẩm có nội dung độc hại, kiểm tra điều kiện an ninh trật tự phòng cháy chữa cháy.
Vệ sinh an toàn thực phẩm môi trường.
Ngoài ra, đoàn cũng kiểm tra việc chấp hành quy định về bản quyền tác giả, kiểm tra giấy chứng nhận.
Đăng ký doanh nghiệp, hộ kinh doanh, giấy phép kinh doanh, giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Kinh doanh, lao động và điều kiện hoạt động kinh doanh của các cơ sở thuộc các lĩnh vực kinh doanh nêu trên.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện và lực lượng công an tại địa bàn được kiểm tra.
Có trách nhiệm hỗ trợ, phối hợp đoàn kiểm tra liên ngành thi hành nhiệm vụ khi có yêu cầu của đoàn.
Các cơ sở tổ chức, đơn vị cá nhân có hoạt động về lĩnh vực thuộc nhiệm vụ kiểm tra của đoàn kiểm tra liên ngành.
Có trách nhiệm tạo điều kiện thuận lợi để đoàn hoàn thành nhiệm vụ.
Về cơ chế hoạt động của đoàn, Sở Lao động Thương binh và Xã hội là cơ quan thường trực của đoàn kiểm tra liên ngành.
Thành viên đoàn kiểm tra làm việc theo chế độ kiêm nhiệm.
Trước hiện trạng các em thanh thiếu niên ngày càng dễ bị thu hút và sử dụng các chất kích thích, chất gây nghiện.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Tân Bình, tp Hcm phối hợp với Công an quận Tân Bình.
Công an tp Hcm tổ chức chuyên đề phòng chống ma túy, thuốc lá điện tử và các chất gây nghiện trong nhà trường.
Chương trình được diễn ra tại trường trung học cơ sở Võ Văn Tần trên đường Phan Sào Nam, phường 11, quận Tân Bình.
Được biết, đây là một trong 14 điểm trường học được triển khai trong kế hoạch chung của cơ quan chức năng quận Tân Bình.
Nhằm tuyên truyền giáo dục phòng chống ma túy, thuốc lá điện tử và chất gây nghiện khác tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Sự kiện quy tụ gần 1.000 người tham dự, gồm cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên, đại diện cha mẹ học sinh.
Và toàn thể học sinh khối lớp 7 và lớp 9 của trường.
Tại buổi tuyên truyền, các em học sinh và giáo viên nhà trường đã được Thiếu tá Võ Công Nghiệp, cán bộ đội an ninh công an quận Tân Bình.
Trao đổi chia sẻ, giải đáp mọi thắc mắc để giúp các em hiểu rõ hơn về những tác hại của các loại ma túy truyền thống và ma túy mới.
Đặc biệt, đại diện công an quận Tân Bình cũng dành phần lớn thời gian cảnh báo tác hại thuốc lá điện tử đối với học sinh và lứa tuổi thanh thiếu niên.

Khoảng giữa năm 2023 đến nay, vào ngày 23 tháng 3, bà Hằng nhận trông hai con cả ngày lẫn đêm cho một cô gái quê ở Hậu Giang với tiền công là 4,5 triệu đồng một tháng.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 3, do bận việc, bà Hằng bế cháu bé 8 tháng tuổi giao cho con gái của mình là Lê Trần Thúy Vi giữ hộ.
Khi em bé khóc, Vi bực tức dùng chân tay và cây gỗ đánh đá vào vùng bụng, hông và lưng của bé cho đến khi bé nằm im không cử động.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng bé đã tử vong trước khi nhập viện.
Ngày 31 tháng 3, Lê Trần Thúy Vi đã tới công an thị xã Bến Cát đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
lê trần thúy vi đã đến công an thị xã bến cát đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội
ngày ba mươi một tháng ba lê trần thúy vi đã đến công an thị xã bến cát đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội

Trị và trật tự xã hội. Ngày 2 tháng 4 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn của Bộ Công an cho biết, Bộ Công an xác định cho đến thời điểm này, ông Dương Công Minh, Chủ tịch Ngân hàng Sacombank không nằm trong danh sách chú ý xuất nhập cảnh hoặc cấm xuất cảnh.
Bộ Công an bác bỏ mọi thông tin sai sự thật nhằm phá hoại, gây ảnh hưởng tiêu cực đến hoạt động bình thường của hệ thống tài chính ngân hàng.
Mọi hành vi đưa tin sai sự thật sẽ bị phát hiện xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.